Giá cả thị trường trong nước 7 tháng qua cơ bản ổn định, lạm phát đang được kiểm soát và theo xu hướng giảm dần.
Đây là đánh giá của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo sáng nay ngày ba tháng bốn.
Tại phiên họp, các ý kiến thống nhất cho rằng trong những tháng đầu năm.
Nguồn cung các hàng hóa thiết yếu được đảm bảo, giá cả cơ bản ổn định, diễn biến đúng với kịch bản điều hành giá.
Ban chỉ đạo điều hành giá đã đề ra. Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu bám sát các kịch bản đã đề ra.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Chủ động theo dõi chặt chẽ diễn biến giá cả, lạm phát trên thế giới.
Kịp thời cảnh báo các nguy cơ gây lạm phát trong nước.
Thực hiện hiệu quả và linh hoạt vai trò điều tiết, bình ổn giá các mặt hàng nhà nước quản lý.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái cũng nêu ý kiến cụ thể liên quan đến quản lý giá.
Đối với một số mặt hàng thiết yếu như xăng dầu, điện, nông sản, dịch vụ giáo dục và vật tư giáo dục.
Dịch vụ y tế, vật liệu xây dựng, dịch vụ vận tải.
Cụ thể, đối với mặt hàng xăng dầu, cần tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường.
Để sẵn sàng các biện pháp phù hợp, thực hiện đồng bộ, hiệu quả các giải pháp.
Đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước, không để thiếu hụt, đứt gãy nguồn cung xăng dầu.
Đối với mặt hàng điện, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương đôn đốc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Báo cáo phương án giá điện cập nhật hàng quý năm 2023 để thực hiện giá bán điện theo quy định.